Thông tin từ Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu cho biết.
Lúc 12 h 20 phút 19 giây ngày 18 tháng 7, một trận động đất có độ lớn 3,8 độ Richter.
Đã xảy ra tại khu vực huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Trận động đất này ở vị trí có tọa độ 15,296 độ Vĩ Bắc, 108,202 độ Kinh Đông.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 5 km. Ngay khi xảy ra động đất, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My.
Đã chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp cùng với các địa phương kiểm tra tình hình.
Và báo cáo tác động của chấn động địa đất này. Hiện Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần.
Vẫn đang tiếp tục theo dõi tình hình động đất tại khu vực này.